Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay vùng hội tụ gió trên mực 5.000 m vẫn còn.
Nhưng nó chủ yếu tác động đến khu vực phía Tây Bắc Bộ, gây mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to ở Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Các nơi khác thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ chỉ là những cơn mưa rào nhẹ với lượng từ 1 đến 5 mm.
Và diện mưa xảy ra ở mức giải rác.
Do vẫn còn có mưa nên nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở Bắc Bộ tiếp tục duy trì ở mức thấp.
Phổ biến trong khoảng từ 15 đến 17 độ ở khu vực vùng núi.
Trong khi đó ở các tỉnh Trung Du và Đồng bằng nhiệt độ tăng nhẹ lên mức 18 mười chín độ.
Sang ngày mai, miền Bắc giảm mưa, trời tạnh giáo về trưa và chiều.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trời còn có nắng nhẹ, vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Sẽ tăng lên mức 23 hai mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở phía Đông Bắc Bộ nhiệt độ cũng phổ biến từ 21 đến 24 độ.
Với mức nhiệt này thì trời chỉ còn rét về đêm và sáng và lạnh vào ban ngày.
Với các tỉnh miền Trung, ở Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Có mưa nhỏ rải rác, vì thế mà nền nhiệt trong đêm nay ở ba tỉnh này vẫn thấp.
Chỉ khoảng từ 17 đến 19 độ, trời rét.
Sao đến ngày mai mưa hết, trên khu vực trời cũng khô ráo về trưa và chiều.
Nên nhiệt độ sẽ tăng lên mức 24 hai mươi sáu độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế sau buổi sáng nhiều mây.
Đến trưa và chiều mây cũng giảm và trời chuyển nắng, nên nhiệt tăng lên mức 27 ba mươi độ.
Riêng khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời vẫn có nắng sớm.
Nên nhiệt độ ở đây tiếp tục cao.
Là từ 32 đến 35 độ.
Ở Nam Bộ và Tây Nguyên, thời điểm nắng gắt nhất đã qua.
Lúc này khối không khí biển ổn định đã suy yếu và rút ngược ra biển.
Vì thế mà cường độ nắng trong ngày mai ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ giảm dần.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên sẽ giảm xuống mức 33 ba mươi năm độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nắng nóng vẫn xuất hiện trên diện rộng.
Nhưng cường độ sẽ bớt gắt hơn, không còn có nơi nào đạt ngưỡng 38 độ.
Trên biển, hầu hết các khu vực.
Thời tiết chuyển tốt ở hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Gió nhẹ, sóng thấp dưới 1,50 m, biển lặng, không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.